Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với huyện ủy Mê Linh về công tác phòng chống dịch COVID-19 và công tác chỉ đạo Đại hội Đảng bộ các cấp.
Đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị do Mê Linh là địa bàn có sân bay, nhiều khu công nghiệp, nhiều công nhân lao động nên cần chú ý bảo vệ sức khỏe, bảo vệ an toàn cho người lao động, chuẩn bị sẵn sàng với phương châm 4 tại chỗ.
Đồng chí cũng yêu cầu huyện Mê Linh giải quyết tốt các vấn đề phức tạp trên địa bàn gắn với công tác chuẩn bị nhân sự nhiệm kỳ mới.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác đã đi kiểm tra tiến độ thi công Bệnh viện Dã chiến Mê Linh.